Mưa to liên tục kéo dài khiến nhiều tuyến đường và khu dân cư ở trung tâm thành phố Đà Nẵng bị ngập sâu.
Nhiều phương tiện tham gia giao thông bị chết máy, gây ngập lụt cục bộ.
Đây là hiện tượng hiếm khi xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Theo nhiều người dân địa phương, mưa lớn bắt đầu xảy ra tại Đà Nẵng từ 2 giờ sáng ngày 9 tháng 12.
Và kéo dài liên tục trong nhiều giờ khiến lượng nước tăng nhanh chóng gây ngập tại nhiều tuyến đường.
Nhất là khu vực trũng thấp ở quận Hải Châu, quận Cẩm Lệ.
Chung quanh khu vực bến xe thuộc huyện Liên Chiểu và nhiều tuyến đường khác trong thành phố.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng đã kịp thời có mặt để điều tiết giao thông.
Hỗ trợ các phương tiện bị chết máy, đồng thời tham gia xử lý thoát nước tại các điểm ngập úng.
thành ra là không thể nào đi được rãn đi thêm cốc nữa thì thấy nó lụt hết thành ra là tắt máy luôn

Và lực lượng chúng tôi là đã cử lực lượng ra đối với lại các phương tiện là chúng tôi không cho đi vào khu vực bị ngập úng.
Và cái thứ hai, nếu các phương tiện nào đã lỡ đi vào bị ngập úng rồi thì chúng tôi cho người lực lượng.
Nếu mà xe nào chết máy thì đẩy.
Và cái tiếp theo nữa là chúng tôi không thấy có cái lỗ cống.
Để cho cái nước nó rút và tiếp tục là cho các lực lượng ra để phân luồng, không cho phương tiện để vào để gây bị chết máy, để tạo sự giúp đỡ cho bà con nhân dân của thành phố.
Ngay trong sáng 9 tháng 12, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng cùng các sở ngành đã đi kiểm tra các công trình thoát nước, tuyến cống, đường xá ngập nước trên địa bàn thành phố.
Chỉ đạo huy động lực lượng ứng trực hỗ trợ các hộ dân ở những vùng ngập sâu, vận hành trạm bơm chống ngập, khơi thông dòng chảy.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng đã gửi công điện yêu cầu Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các quận huyện.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các sở ban ngành chủ động đối phó với các tình huống lũ quét, sạt lở đất, ngập úng cục bộ tại thành phố Đà Nẵng.
Tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ, theo dõi chặt chẽ tình hình mưa lũ, thường xuyên báo cáo kịp thời để tổng hợp báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.